Và không biết được rằng là cái nguyên lý, cái cơ chế sinh học của bệnh dạ dày này chúng ta nên hiểu như thế nào để có thể có hướng điều trị tốt ạ, thưa Phó Giáo sư Vân Hồng ạ?
tôi lại hoàn toàn không đồng ý với cái ý kiến như vậy vấn đề ở đây là khái niệm thế nào gọi là dứt điểm

Nên hoàn toàn trở về bình thường thì không, và nó vẫn còn lại một cái vết sẹo.
Tuy nhiên cái khái niệm dứt điểm mà chỉ dựa trên cái triệu chứng của người bệnh, tức là cảm giác đau, cảm giác đầy bụng, khó chịu, ợ ạch, buồn nôn, ợ hơi, ợ chua.
Một chút thì cái dấu hiệu đấy có thể dứt điểm được không? Hoàn toàn có thể dứt điểm được trong một cái thời điểm.
Nhưng vấn đề là nó lại hay quay trở lại.
Cho nên vấn đề nếu là dứt điểm trong một thời điểm thì hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Nhưng vấn đề là bệnh hay tái phát, tái phát đi tái phát lại tương đối là nhiều.
Vậy thì những cái lần tái phát trở lại đấy thì nó có thể liên quan với những cái căn nguyên của viêm loét dạ dày hết sức là rõ ràng.
Nhiễm khuẩn mình chưa kiểm soát được.
Vấn đề stress cũng không kiểm soát được, không kiểm soát được chế độ ăn uống, không kiểm soát được rượu bia, thuốc lá.
Rồi thậm chí là việc sử dụng thuốc men một cách hết sức là vô lối, không theo những cái hướng dẫn của các cái đơn thuốc.
Mà lại sử dụng những cái thuốc theo sự mách.
thì rõ ràng là việc kiểm soát những cái tổn thương ở trên đời mặt như mặt dạ dày này không

những cái đau đầy chứng bụng nó hay bị tái đi tái lại

Triệu chứng lâm sàng, những cái đau đầy trướng bụng nó hay bị tái đi tái lại. Cho nên nếu như là chữa bệnh tốt cộng với việc kiểm soát rất là tốt về thói quen ăn uống sinh hoạt, kiểm soát được stress thì rõ ràng là tần suất mà bệnh tái phát trở lại sẽ rất là ít ạ. Dạ.
Vâng, rõ ràng là sau khi mà có trong một cái khoảng thời điểm mà chúng ta có thể kiểm soát được nó rồi.
Thì bắt buộc bản thân mình sau đó cũng sẽ phải có một cái xây dựng cho mình một cái lối sống như thế nào, đúng không ạ? Để có.
Thể tránh cái việc mà.
Mắc lại cái bệnh lý này.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh ạ.
Vậy thì trong y học cổ truyền.